Để hỗ trợ các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân kinh doanh vượt qua đại dịch COVID-19.
Thời gian qua, ngành thuế tỉnh Ninh Bình đã triển khai nhiều giải pháp.
Bao gồm việc hỗ trợ gia hạn thời gian nộp thuế và tiền thuê đất.
Giảm bớt gánh nặng cho người nộp thuế tại địa phương.
Do tác động bởi dịch COVID-19, từ giữa tháng 2 đến nay.
Doanh thu của công ty trách nhiệm hữu hạn Thêu Minh Trang đã giảm trên 60.
So với thời điểm trước khi có dịch.
Không chỉ gặp khó khăn về nguyên liệu đầu vào.
Vấn đề xuất hàng tìm kiếm đơn hàng đối với doanh nghiệp này trong thời gian vừa qua.
Gần như không thể thực hiện bởi thị trường xuất khẩu chính của công ty.
Chủ yếu là các nước Anh, Pháp, Hàn Quốc, Nhật Bản, Italia, Đức.
Do cái tình hình Covid như vậy cho nên là làm cho doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn trong sản xuất.
Cũng như trong xuất khẩu.
Thế nên là cũng được Đảng, Nhà nước, Chính phủ và được Cục Thuế của tỉnh Ninh Bình.
Tạo mọi điều kiện giúp đỡ cho doanh nghiệp.
Theo Cục Thuế tỉnh Ninh Bình, dịch COVID-19 diễn ra ảnh hưởng.
Không nhỏ đến việc sản xuất kinh doanh và thu ngân sách tại địa phương.
Nhằm tháo gỡ một phần khó khăn cho các hộ kinh doanh doanh nghiệp.
Ngay từ đầu năm, Cục Thuế tỉnh đã triển khai các giải pháp cấp bách.
Để hỗ trợ người nộp thuế.
Cục Thuế tỉnh Ninh Bình đã gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Cho 510 doanh nghiệp tổ chức bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Với tổng số tiền trên 1.000 tỷ đồng.
Trong thời gian tới và thì chúng tôi cũng xác định với hai nhiệm vụ trọng tâm.
Thứ nhất là hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp vượt qua cái đại dịch Covid 19.
Thứ hai là cũng phải đảm bảo cái nhiệm vụ thu ngân sách.
Được hoàn thành theo cái chỉ tiêu mà Bộ Tài chính.
Cũng như Hội đồng nhân dân tỉnh giao.
Ngoài ra, Cục Thuế tỉnh Ninh Bình đang tập trung triển khai.
Một số chính sách hỗ trợ mới giúp doanh nghiệp, hộ sản xuất kinh doanh.
Vượt qua giai đoạn khó khăn do dịch COVID-19 gây ra.
Nổi bật là nghị quyết giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phải nộp của năm 2020 Quốc hội mới thông qua.
Theo đó sẽ giảm 30%
Số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Đối với trường hợp doanh nghiệp có tổng doanh thu.
Năm 2020 dưới 200 tỷ đồng.
Nghị quyết này mang ý nghĩa hỗ trợ tích cực.
Cho toàn bộ doanh nghiệp trong nước nói chung.
Và của tỉnh Ninh Bình nói riêng.